Các đồng chí, mời quý vị theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin về việc triệt phá các vụ án về ma túy. Một đường dây buôn bán ma túy lớn từ biên giới các tỉnh phía Bắc vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy này do Nguyễn Duy Hùng sinh năm 1970, ngụ tại tỉnh Thái Nguyên cầm đầu, cùng với các đối tượng trong đường dây của Hùng bao gồm Khưu Thanh Thảo sinh năm 1974, ngụ tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Tiến Khanh sinh năm 1981, ngụ tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Qua công tác khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ gần 7 kg ma túy tổng hợp, hai bánh heroin, hai khẩu súng ngắn kèm với nhiều viên đạn, một xe ô tô, trên 2 tỷ đồng.
Cùng với nhiều loại tăng vật khác có liên quan. Lực lượng công an đang tiếp tục điều tra vụ án.
Còn tại Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, một đối tượng vượt biên trái phép vận chuyển gần 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá hay còn gọi là ketamin cũng đã bị lực lượng biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái phát hiện và bắt giữ.
Toàn bộ số ma túy trên được đối tượng gói trong một túi ni lông màu trắng, cất giấu trong con thú nhựa màu xám, trà trộn vào một túi đồ chơi trẻ em.
Qua khai thác, đối tượng khai tên là Nguyễn Thị Ba, sinh năm 1952, đăng ký hộ khẩu thường trú tại đường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, đã nhận vận chuyển số ma túy trên cho một đối tượng tên là A Sáng bên Trung Quốc về Việt Nam với số tiền công vận chuyển là 1.000 nhân dân tệ.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái và đội kiểm soát liên hợp số 1 biên phòng hải quan tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết, quá trình mở rộng điều tra đã kịp thời phong tỏa thu giữ 800 triệu đồng do các nạn nhân chuyển tiền qua hệ thống ngân hàng cho nhóm đối tượng lừa đảo là thanh niên người nước ngoài.
Thời điểm từ tháng 4 năm 2016 đến nay, Phòng Cảnh sát hình sự tỉnh Quảng Ngãi đã phong tỏa thu giữ trên 2 tỷ đồng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh, thời gian qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp nhận đơn cầu cứu của một số phụ nữ về việc bị lừa đảo hàng tỷ đồng. Với thủ đoạn làm quen qua mạng xã hội Facebook, Skype, Viber, nhóm nam.

Hợp đồng có số tiền lớn. Mặc dù đã cảnh báo nhiều lần, nhưng sáng ngày 23 tháng 5, cơ quan công an còn phát hiện thêm nhiều nạn nhân là phụ nữ đã chuyển 800 triệu đồng cho nhóm lừa đảo này.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện phong tỏa 1,6 tỷ đồng tiền lừa đảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu nhân dân, đặc biệt là phụ nữ, cần nâng cao cảnh giác thủ đoạn lừa đảo này.
Ai là bị hại của những vụ việc tương tự trên cần đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi để trình báo giải quyết.
Vâng, người dân thì nhẹ dạ cả tin, còn nạn lừa đảo ngày càng phức tạp bởi nhiều chiêu trò.
Bằng thủ đoạn tiếp cận các hộ gia đình để lừa đảo trộm cắp tài sản, chỉ trong khoảng từ đầu năm 2016 đến nay.
Nhóm đối tượng mạo danh nhân viên của công ty ga đã gây ra 19 vụ trộm cắp với số tiền lên tới trên 1 tỷ đồng.
Thủ đoạn gây án của tội phạm hết sức tinh vi, do vậy phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân tiếp tục làm rõ thủ đoạn của loại tội phạm này.
Để người dân nâng cao cảnh giác.
Gia đình bà Phan Thị Tư ở quận Đống Đà, Hà Nội.
Tại đây, nhóm đối tượng gồm Đỗ Văn Minh, Ôn Ngọc Sáng và Vũ Văn Minh đã giả danh nhân viên công ty ga tiếp cận bà Tư khi bà ở nhà một mình.
Và thực hiện màn kịch do chúng giản dựng hết sức tinh vi và khéo léo.
Sau đó bọn chúng đã trộm cắp của gia đình bà Tư
10 triệu đồng. Vì nó biết tên tôi và nó lại biết số điện thoại nhà tôi thì nó nói thế thì tôi tin, thì tôi cứ tưởng là tôi mua ga ở của họ đấy thì là họ cho người sang. Như thế vì tôi nghĩ rằng họ biết tên tôi mà họ biết số điện thoại thì tôi nghĩ là đúng rồi.
Thế cho nên tôi mới mở cửa cho họ vào. Các bị.

Khi mà tiếp cận và tạo lòng tin của khách hàng, khi khách hàng cho vào nhà thì bọn em sẽ đánh lạc hướng khách hàng.
Khi đấy thì ở bên ngoài thì sẽ có.
Một người lẻn vào.
Giờ hành chính của các cơ quan công sở chính là thời điểm nhóm đối tượng này hoạt động.
Vì khi đó, trong các gia đình thường chỉ có người già, trẻ nhỏ ở nhà.
Bọn chúng sẽ phân chia vai trò tiếp cận các hộ dân.
Và trong khi một đối tượng liên tục hỏi các thông tin về bình ga, bếp ga.
Thì đối tượng khác đột nhập lên các tầng lục lọi trộm cắp tài sản.
Cơ quan điều tra cho biết các đối tượng này đều từng là nhân viên vận chuyển, sửa chữa ga tại một số doanh nghiệp kinh doanh ga.
Nên có kiến thức về lĩnh vực này, do đó dễ dàng tạo được lòng tin cho người dân.
Rất nhiều các bị hại là những khách hàng cũ của chúng.
Điển hình có hộ gia đình tại quận Thanh Xuân, Hà Nội bị mất số tiền và tài sản lên tới hơn 400 triệu đồng.

Ga bị hở này, để cháu sửa lại. Thế tôi cũng đứng đấy tôi xem nó làm, thực ra tôi có biết gì về ga đâu. Thế là một thằng nó luồn lên gác. Gác này nó lục tung hết cả quần áo các thứ ra.
Qua đây cảnh báo quần chúng nhân dân, các hộ gia đình trước tiên đề cao tinh thần cảnh giác.
Khi có đối tượng đến hỏi về kiểm tra bảo hành, bảo dưỡng ga và bếp ga của gia đình.
Thì đề nghị.
Là những người già trong gia đình không nên mở cửa cho vào.
Và nếu như có dấu hiệu nghi vấn thì phải báo ngay với tổ dân phố và cơ quan công an nơi gần nhất.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, lực lượng công an thành phố Hà Nội đã tổ chức tuyên truyền đến từng tổ dân phố.
hộ người cao tuổi, hộ dân sinh sống trên địa bàn nắm được phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Cách thức phòng ngừa và xử lý tình huống khi gặp các trường hợp tương tự.
Và đây cũng chính là bài học cảnh giác cho tất cả các hộ dân.
Đặc biệt tại các khu đô thị, thành phố lớn.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã thiêu hủy hoàn toàn một nhà dân, ước tính thiệt hại khoảng 800 triệu đồng.
Theo người dân địa phương, ngọn lửa phát ra từ nhà ông Nguyễn Văn Cứng tại ấp Cần Thuận.
Xã Cần Đăng, huyện Châu Thành, nhanh chóng cháy lan sang nhà ông Nguyễn Văn Cỏi ngay bên cạnh.
Nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng phối hợp với người dân.
Tham gia chữa cháy.
Sau gần 1 giờ đồng hồ nỗ lực chữa cháy, đám cháy đã được dập tắt.
Hậu quả, ngọn lửa đã thiêu rụi hoàn toàn hai căn nhà, thiệt hại ban đầu ước tính khoảng trên 800 triệu đồng.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi hỏa hoạn xảy ra, chính quyền địa phương huyện Châu Thành đã tổ chức đoàn đến thăm hỏi.
Động viên và hỗ trợ 12 triệu đồng cho hai gia đình bị thiệt hại.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Một vụ khai thác cát trái phép trên lưu vực sông Crono vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện, bắt quả tang và xử lý.
Tang vật phương tiện bị lực lượng chức năng tạm giữ là một chiếc tàu không có bảng hiệu, bảng tên.
Chở trên 30 mét khối cát vừa khai thác trái phép trên sông Crono.
Bước đầu hai ông Nguyễn Quang Tứ ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Và Hoàng Văn Hậu ở huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông khai nhận.
Đã được ông Trần Văn Dần ở xã Đắc Rô, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông thuê lái chiếc tàu này.
Qua làm việc, ông Trần Văn Dần, chủ tàu, cũng đã thừa nhận về việc thuê người đi khai thác cát trái phép trên sông Crono.
Sau đó vận chuyển về bến cát của gia đình ở xã Đắc Rô để bán lại cho người dân nhằm thu lợi bất chính.
Thưa quý vị và các bạn.
Tại Bình Định, công an.
Thành phố Quy Nhơn vừa điều tra triệt xóa một băng nhóm chuyên trộm cắp xe máy Exciter, thu giữ nhiều tang vật và dụng cụ gây án.
Thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định liên tiếp xảy ra mất trộm xe máy Exciter.
Một trong những nạn nhân là anh Trần Văn Trung ở huyện Phù Mỹ.
Ngày 19 tháng 5, anh Trung dựng xe Exciter tại một quán nước mía trên đường Tây Sơn. Chỉ trong nháy mắt đã bị mất trộm. Dạ, em ngồi em chơi mấy đứa bạn em chia.
Trong vòng cỡ 2 phút hồ là em không thấy xe em đâu nữa. Trước đó một ngày, tại khu vực siêu thị Coopmart ở trung tâm thành phố Quy Nhơn.
Cũng xảy ra vụ trộm xe máy Exciter của anh Phan Thanh Nam ở huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Anh Nam không gửi xe vào bãi mà dựng xe bên ngoài cổng siêu thị, tranh thủ đi vào bên trong mua hàng.
Chưa đầy 5 phút, khi quay ra thì chiếc xe đã biến mất.
Trước việc liên tiếp xảy ra mất trộm xe máy của người dân, công an thành phố Quy Nhơn đã tăng cường lực lượng.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, kiên trì xác minh và làm rõ một nhóm đối tượng khả nghi từ nơi khác đến.
Sau khi tiếp nhận tin báo về việc mất xe máy của anh Nam thì chúng tôi tiến hành cử lực lượng đến hiện trường.
Nắm tình hình và thu thập thông tin từ quần chúng nhân dân.
Qua đó thì phát hiện trước khi mất xe có hai đối tượng nghi vấn có đặc điểm nhận dạng về hình.
Dạng quần áo và dáng người và chiều hướng tới và đi khỏi vị trí mất xe nên tiến hành tập trung lực lượng truy xét.
Với đầy đủ chứng cứ tài liệu, vào ngày 21 tháng 5 năm 2016, Công an thành phố Quy Nhơn bắt khẩn cấp các đối tượng.
Nguyễn Xuân Ý 23 tuổi, Vũ Văn Tâu 24 tuổi và Nguyễn Văn Phi 27 tuổi đều ở tỉnh Nghệ An.
Khi chúng đang ẩn nấp tại một nhà trọ ở phường Nhân Phú, thành phố Quy Nhơn.
Cơ quan điều tra cũng thu giữ nhiều dụng cụ chuyên dụng để trộm xe.
Phá sóng định vị. Bước đầu các đối tượng khai nhận với đồ nghề mang theo.
Bọn chúng không mất nhiều thời gian phá khóa sau khi tiếp cận được xe máy.
Chúng còn dùng máy phá sóng định vị nếu trong xe có cài thiết bị này.
Khi phát hiện các loại xe Black Exciter hoặc SH, đặc biệt là xe có giá trị cao.
Chúng tới kiểm tra phát hiện mà không có khóa cổ, dễ di chuyển được.
Thì chúng dắt xuống đường và một đối tượng là ngồi lên cầm lái.
Đối tượng còn lại là sử dụng xe máy của phương tiện gây án của chúng.
Nổ máy và đẩy xe đến vị trí để cất giấu và sau đó bán lại cho người khác.
Đến thời điểm hiện tại, các đối tượng khai nhận đã đến Quy Nhơn được hơn nửa tháng.
Sau khi theo dõi, phát hiện nhiều người mất cảnh giác nên đã.
Trong ngày hôm nay, mưa có lượng giảm dần, nhiệt độ ở trong ngưỡng mát mẻ.
Với nhiệt độ đạt ở mức là 23 đến 32 độ.
Sang đến 3 ngày tiếp theo, trên hệ thống khí quyển tầng cao.
Quá trình hội tụ còn duy trì nên những cơn mưa rào rải rác tập trung nhiều.
Trong khoảng nửa đêm về sáng, nên nhiệt độ vì vậy cũng sẽ.
Giảm nhẹ đi đôi chút.
Với tác động của rãnh áp thấp bị nén thì mưa rông đã tăng trở lại ở các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày 25 đến ngày 27, thời tiết khu vực này vẫn chưa ổn định.
Mưa rông khả năng xảy ra rải rác trong khoảng chiều tối và đêm.
Nên nhiệt độ vì vậy sẽ chưa tăng cao, với nhiệt độ cao nhất sẽ chạm ngưỡng là 33 độ.
Trong khi đó từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, mưa rông không nhiều.
Chủ yếu xảy ra cục bộ cùng nền nhiệt độ ít biến động với nhiệt độ thấp nhất trong ngày.
Sẽ đạt ở mức là 25 đến 27 độ và cao nhất ổn định ở mức là từ 32 đến 35 độ.
Nhìn chung là chưa có khả năng xuất hiện nắng nóng diện rộng trên khu vực.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 25 đến ngày 27 trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác, có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc.
Mưa đá và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 33 độ.
Trong khi đó, vùng mưa rông.
Cảnh báo nhiều trong 3 ngày tới tiếp tục là các tỉnh thuộc khu vực Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của đới gió mùa Tây Nam với quá trình hội tụ mạnh mẽ ở trên mực 1.500 m.
Nên những đám mây đối lưu liên tiếp được hình thành.
Đến chiều tối và đêm sẽ cho mưa rông diện rộng trên khu vực.
Nhiều nơi sẽ có lượng mưa vừa đến mưa to với nhiệt độ là từ 24 đến 34 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.